Thưa quý vị và các bạn, thị trường bất động sản có vị trí rất quan trọng trong nền kinh tế.
Có thể nói mỗi khi bất động sản khởi sắc là lúc kinh tế vĩ mô đang ổn định và phát triển.
Bởi vậy, mỗi khi thị trường bất động sản có diễn biến bất thường.
Dù là đóng băng hay sốt nóng đều thu hút sự quan tâm chú ý của toàn xã hội.
Ở thời điểm hiện tại thì tuy không có những dấu hiệu quá bất thường.
Nhưng nhiều yếu tố tác động khiến cho những nhận định về diễn biến tới đây của thị trường.
Có sự bất đồng, trái chiều.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến hai luồng ý kiến.
Với những phân tích đánh giá về các tác động và diễn biến của thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Trong những tháng qua, thị trường bất động sản trầm lắng hơn năm.
Nguồn cung không còn ồ ạt, các chủ đầu tư thận trọng hơn khi ra hàng.
Giao dịch trên thị trường chậm hơn.
Cùng với dấu hiệu giảm nhiệt trong giao dịch, đang có sự khác biệt trong nhìn nhận.
Đánh giá về diễn biến sắp tới của thị trường.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng thị trường bất động sản sẽ gặp nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Khi dòng vốn tín dụng bị siết chặt hơn và thiếu vắng dòng vốn đầu cơ sau giai đoạn thị trường tăng trưởng.
Không nhắc đến nguy cơ bong bóng bất động sản.
Khi nhận định tình hình kinh tế vĩ mô trong quý vừa qua.
Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đều đưa ra những lưu ý về vùng trũng của thị trường tài sản.
Trong đó có bất động sản.
Từ cái số liệu ấy thì là thị trường bất động sản nó đang đi vào cái vùng trũng, tức là cái lượng giao dịch là giảm xuống. Thì điều này có thể bắt nguồn từ cái việc là trước đó cái nguồn cung cũng có thể tương đối là ồ ạt do cái việc là tín dụng thì dễ dãi và người dân thì mua vì thấy giá cả nó tăng. Thì bây giờ có thể là thời kỳ mà thị trường điều chỉnh.
Một phần là cái việc mà bắt đầu điều chỉnh bởi vì nó xuất hiện từ cái việc là.
Cái tín dụng nó đang có cái khuynh hướng cho khu vực bất động sản.
Khuynh hướng là thu hẹp lại.
Và kể cả về những điều kiện vĩ mô của chúng ta cũng đang thay đổi.
Và có thể là đe dọa cái lượng tín dụng trong tương lai.
Bởi vì có thể là lãi suất sẽ tăng.
Và vì thế là tín dụng sẽ trở đắt hơn và có thể là khan hiếm hơn.
Thì cũng sẽ làm cho là cái sức cầu về thị trường là giảm xuống.
Thị trường tài sản nói chung thì nó có xu hướng đi xuống.
Đó là thể hiện qua cái giao dịch chậm lại.
Cái giá của tài sản có thể suy giảm.
Tỷ trọng dư nợ cho vay bất động sản của ngành ngân hàng Việt Nam hiện nay.
đang chiếm khoảng 7,5 tám tổng dư nợ.
Tuy nhiên, tỷ trọng dư nợ thực cho vay bất động sản ước chừng có thể lên tới trên 15%.
Đó là khi cộng cả cho vay tiêu dùng.
Trong đó có cho vay sửa chữa nhà, cho vay xây nhà.
Tính đến nay.
Tổng dư nợ nền kinh tế khoảng 6,8 triệu tỷ đồng.
Như vậy, con số tuyệt đối cho vay bất động sản là con số rất lớn.
Vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã có đề án về việc giám sát lại cho vay tiêu dùng.
Thống kê và tách cho vay bất động sản đang ẩn nấp trong cho vay tiêu dùng.
Khác với cái nhìn của chuyên gia kinh tế.
Các chuyên gia về bất động sản lại cho rằng không cần phải quá lo lắng.
Và nên nhìn nhận một cách tích cực hơn về tín dụng đối với bất động sản.
Đồng thời, chưa có đầy đủ yếu tố hội tụ để phải lo lắng về bong bóng bất động sản.
Kinh nghiệm trên thế giới cũng như Việt Nam ấy thì cho thấy là thị trường bất động sản.
Là một cái thị trường nó có cái nguồn lực.
Nó có cái nhu cầu về nguồn lực cũng như là tạo ra cái nguồn lực rất lớn.
Trong cái nền kinh tế.
Nó có thể là một cái đòn bẩy rất tốt trong cái việc thúc đẩy phát triển kinh tế.
Thúc đẩy phát triển các cái ngành nghề có liên quan.
Hàng trăm ngành nghề, hàng chục ngàn loại sản phẩm có liên quan đến thị trường bất động sản.
Nên nếu chúng ta vận hành tốt thì đây sẽ là một cái đòn bẩy rất tích cực.
Theo chiều dương, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế.
Và nếu chúng ta để nó phát triển quá nóng, xảy ra bong bóng vân vân.
Thì trên thực tế thì ở trên thế giới cũng như trong khu vực Thái Lan, Mã Lai.
Hay thậm chí Việt Nam chúng ta đã có những cái bài học.
Về khủng hoảng kinh tế mà bắt nguồn từ bất động sản.
Mức độ nào đó khác nhau nhưng mà mức độ nhất định.
Thì tuy nhiên chúng ta cũng không phải là quá lo sợ về cái khủng hoảng.
Kinh tế bắt nguồn từ bất động sản để mà chúng ta có cái rụt rè.
Trong việc sử dụng đòn bẩy này.
Cho đến thời điểm hiện nay thì theo như là đánh giá chung của Bộ Xây dựng.
Cũng như phân tích của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Thì gần như chúng ta không có những cái dấu hiệu của bong bóng bất động sản. Thị trường.
Bất động sản hiện nay đang có thể nói là ổn định.
Và phát triển theo một cái tính rất bền vững.
Mặc dù thị trường trong cái thời gian tới có khá nhiều các khó khăn.
Đến từ nhiều yếu tố thị trường, chính sách.
Có thể nói đặc biệt là cái việc mà các ngân hàng hiện nay.
Đang bắt đầu áp dụng những cái chính sách quản lý chặt hơn.
Các dòng vốn đưa vào thị trường bất động sản.
Cũng là một cái khó khăn, một cái thách thức không nhỏ.
Dành cho các nhà phát triển bất động sản.
Cũng như những khách hàng có nhu cầu dùng nguồn vốn này để mua nhà ở.
Nhiều chuyên gia bất động sản cho rằng.
Mặc dù dòng vốn vào thị trường sẽ khó khăn hơn trong năm 2019.
Tuy nhiên, lượng vốn đổ vào thị trường bất động sản không giảm một cách đột ngột.
ngay từ đầu năm hai nghìn mười bảy
Chính phủ đã có động thái kiểm soát, hạn chế tín dụng vào bất động sản.
Và từ đó đến nay, những diễn biến của cung và cầu không bất ổn.
Và giá cả không có biến động nhiều.
Mà giá là yếu tố cơ bản để nhận diện bong bóng bất động sản.
Tuy là siết chặt cái dòng vốn như vậy nhưng mà trên thị trường thì chúng ta lại không thiếu hàng hóa.
Và như thế là nó góp phần cân đối cung cầu hơn.
Nó đưa các cái dự án thực sự có khả năng, có năng lực.
Có cái tính khả thi.
Rồi các nhà đầu tư mà có sức mạnh về tổ chức, về tài chính, về uy tín bán hàng.
Thì vẫn tiếp tục duy trì được cái dòng hàng của mình.
Cho nên là một mặt là thị trường không thiếu hàng.
Những người có nhu cầu vẫn có thể mua được hàng hóa.
Nhưng nó không bị thừa để nó xảy ra tình trạng đóng băng.
Nó cũng không bị thiếu để gây ra tình trạng sốt.
Rồi nó đẩy giá lên quá cao để gây ra bong bóng.
Nên là theo quan điểm chúng tôi thì những lo ngại về cái bong bóng của thị trường bất động sản.
Trong thời gian trước mắt 2-3 năm nữa là chúng ta không có hiện tượng này.
Ràng, nó không có cái hiện tượng là gọi như là giá nó vượt khỏi cái khả năng chi trả.
Khiến cho là người mua không thể chi trả được cho thậm chí kể cả cho cái mục đích là sử dụng cuối cùng.
Câu chuyện đó hiện nay vẫn.
Vẫn đang đạt được.
Và có chăng thì chúng ta đang nhìn thấy là có những phân khúc.
Nó khiến cho chúng ta có cảm giác suy nghĩ đến như vậy.
Và chúng ta cần phải xem xét kỹ càng hơn, đặc biệt là phân khúc đất nền.
Theo số liệu thị trường và phân tích của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam về mặt giá.
Từ 3 năm nay, năm 2016 đến năm 2018, giá cả các phân khúc tương đối ổn định.
Hàng năm chỉ tăng từ 3 đến 5%.
Đây là con số phù hợp với tỷ lệ lạm phát và cũng là mức tăng trưởng bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, những lo lắng về thị trường bất động sản không chỉ xuất phát.
Từ việc siết chặt dòng vốn tín dụng trong nước.
Những tác động bên ngoài như tổng cầu giảm do cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Hay tăng trưởng kinh tế thế giới chậm lại là mối lo chung cho thị trường tài sản bất động sản.
Vậy thị trường bất động sản Việt Nam sẽ dựa vào nền tảng căn bản nào?
Trụ đỡ nào cho thị trường phát triển trong thời gian tới?
Nhu cầu về cải thiện chỗ ở không ngừng gia tăng tại các khu đô thị do sự dịch chuyển cơ học về dân số.
Cũng như yêu cầu ngày càng cao hơn về điều kiện sống khi kinh tế xã hội phát triển.
Là những yếu tố căn bản làm điểm tựa cho thị trường.
Ước tính thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội sẽ đón thêm 110.000 hộ gia đình mới mỗi năm.
Trong giai đoạn 2018-2020, xuất phát từ xu hướng nhập cư từ các vùng lân cận và tốc độ đô thị hóa nhanh.
Thay đổi trong cả cấu trúc dân số và tình hình xã hội.
Bao gồm cả xu hướng tách khỏi mô hình gia đình nhiều thế hệ, làm giảm số người trên mỗi hộ.
Cũng đang làm tăng nhu cầu nhà ở hiện tại, đặc biệt là bất động sản giá rẻ, giá trung bình.
Tổng số căn hộ giao dịch thành công là 5.540, bình quân 2.987 giao dịch.
Tỷ trọng 54%, trung cấp 1.816 giao dịch, tỷ trọng 32,8%, cao cấp 647 giao dịch, tỷ trọng 11.
Siêu cao cấp 90 giao dịch, tỷ trọng 1,5.
Điểm sáng của thị trường bất động sản năm 2018 đó là sự đa dạng của các dòng sản phẩm.
Sự thích nghi chuyển đổi nhanh chóng của các chủ đầu tư lớn, những nhà đầu tư đủ sức tạo xu thế cho thị trường.
Xuất hiện một số tập khách hàng mới với những yêu cầu mới.
Nếu như trước đây, nhắc đến thị trường bất động sản đồng nghĩa là nhắc đến hai thành phố lớn.
Thì nay không chỉ có hai điểm cầu chính, thị trường đã lan rộng ra nhiều tỉnh, thành phố.
Như Bắc Ninh, Bắc Giang.
Thái Nguyên, Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Lạng Sơn.
Thuộc khu vực miền Trung, Quảng Nam là thị trường mới nổi, có sức hút.
Khi thị trường Đà Nẵng bắt đầu khan hiếm nguồn cung mới.
Phía Nam, các thị trường mới gây chú ý của giới đầu tư là Cần Thơ, An Giang, Kiên Giang, Vĩnh Long.
Hiện nay bất động sản có thể thấy là đang là những cái điểm nóng lên, phát triển mạnh lên.
Từ rất nhiều vùng trên cả nước.
Ở đây nó thể hiện một cái dấu hiệu của phát triển.
Kinh tế đất nước, một cái dấu hiệu của phát triển kinh tế của các khu vực trong cả nước.
Chúng ta thấy là những tỉnh, thậm chí những tỉnh vùng sâu, vùng xa như là Lào Cai.
Như là Hà Giang chẳng hạn, như Móng Cái chẳng hạn.
Bây giờ thị trường bất động sản rất sôi động.
Đất ngoại thành trong những tháng vừa qua thì có cái sự phát triển rất là mạnh về giá.
cũng như là nguồn cung

Thì theo chúng tôi đánh giá đây là hoàn toàn phù hợp với cái quy luật của thị trường.
Khi mà cái đất nền ngoại thành nó đang được quy hoạch chuẩn chỉnh và bài bản.
Cũng như là cái kết nối hạ tầng giao thông một ngày một tốt hơn.
Tuy nhiên, trong năm 2018, một hiện tượng được đánh giá là bất thường đã xuất hiện.
Đó là tình trạng sốt đất nền ở một số địa phương vùng ven.
Giá bị đẩy lên rất nhanh, tình trạng sốt ảo chỉ diễn ra trong vài ngày.
Đơn cử như tại quận Ngũ Hành Sơn và khu đô thị sinh thái Hòa Xuân, thành phố Đà Nẵng.
Tạo ra những cái hiện tượng như là tranh mua, hết hàng và giá đẩy lên.
Từng ngày do thiếu hàng, do hết hàng.
Và đấy là một cái mà chúng tôi cho rằng là một cái hiện tượng không lành mạnh của thị trường.
Mà hiện nay.
Có thể nói cũng phổ biến ở nhiều vùng trên cả nước.
Trong đó các hoạt động đầu cơ, tích trữ hàng, găm giữ hàng.
Làm cho cái thị trường nó méo mó, nó xấu đi, nó ảnh hưởng.
Kìm hãm cái sự phát triển của nó.
Sau đó thì lại tạo ra những cái thông tin chưa chính xác.
Tạo ra những cái thị trường ảo.
Để mà lôi kéo, dụ dỗ những người đầu tư nhẹ dạ.
Nhìn từ bức tranh chung của thị trường bất động sản.
Có thể nói, nhu cầu rất lớn.
Sự quan tâm của nhà đầu tư, tổ chức và cá nhân cũng rất lớn.
Để khắc phục sự khó khăn khi cánh cửa tín dụng đang có xu hướng khép lại với bất động sản.
Theo đánh giá của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Nguồn vốn FDI, nguồn kiều hối sẽ tạo nên sự hỗ trợ không nhỏ cho thị trường.
Đây là những nguồn vốn giúp giảm áp lực cho tín dụng ngân hàng.
Bình quân 3 năm qua, kiều hối đổ về thành phố Hồ Chí Minh đạt khoảng 5,5 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Trong đó 20% đổ vào bất động sản.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa bàn rất thành công về phân khúc hạng sang trong năm 2018.
Đặc biệt có những dự án trung cư tại khu vực trung tâm có giá bán trên 150 triệu đồng một mét vuông.
Mà chào bán bao nhiêu, thị trường hấp thụ hết bấy nhiêu.
Chúng tôi nghĩ rằng khó khăn này cũng không phải là cái khó khăn lớn.
Ngược lại thì nó chính là một cái sự thanh lọc, một cái sự minh bạch hơn.
Để lựa chọn ra các cái nhà phát triển bất động sản có cái.
Năng lực tốt hơn và đồng thời là.
thông qua nhiều những cái hệ thống những cái kênh khác chứ không phải chỉ
Cầu, cái sức mua của thị trường bất động sản thông qua.
mà chúng ta quên mất là trên thị trường còn nhiều dòng nhiều kênh khác để có thể sử dụng
như là quỹ như là những cái nguồn đầu tư của trong và ngoài nước hoặc những cái dòng kiều hối
Bất động sản đứng thứ hai sau nhóm ngành công nghiệp chế biến chế tạo về tổng vốn đăng ký FDI.
Với 5,85 tỷ đô la Mỹ, chiếm 23% tổng FDI đầu tư vào Việt Nam.
Con số này tăng tương đối so với năm 2017, cho thấy nhà đầu tư nước ngoài đánh giá cao tiềm năng.
Của thị trường bất động sản tại Việt Nam.
Chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm.
Cái này nó cũng xuất phát từ là chúng ta có cái bộ luật mới về kinh doanh bất động sản, về nhà ở.
Rồi chính phủ, đặc biệt là Bộ Xây dựng thì đã có cái kinh nghiệm trong công tác quản lý thị trường bất động sản.
Thu thập thông tin tốt hơn, phân tích số liệu thường xuyên hơn, bám sát thực tiễn hơn.
Rồi bản thân các doanh nghiệp cũng cẩn trọng hơn.
Trong cái việc lựa chọn những quyết định đầu tư của mình, chủng loại hàng hóa, vị trí đầu tư.
Cũng như là chiến lược bán hàng.
Và cuối cùng thì là người dân cũng khôn ngoan hơn.
Trong vấn đề lựa chọn mua bán hoặc đầu tư.
Để tồn tại trong khó khăn, thị trường bất động sản cần đảm bảo sự cân đối cung cầu.
Cân đối ở đây không chỉ là số lượng sản phẩm cung cấp ra thị trường.
Mà quan trọng hơn là dòng sản phẩm đưa ra thị trường phải đáp ứng đúng nhu cầu thực.
Phù hợp với khả năng chi trả của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường sẽ bước vào giai đoạn điều chỉnh khó khăn hơn hay tiếp tục tăng trưởng?
Không ai có thể đưa ra câu trả lời chắc chắn.
Điều có thể chắc chắn là để phát triển bền vững.
Cần tạo dựng một thị trường minh bạch và đa dạng nguồn vốn cho bất động sản.
Thông qua các hình thức như quỹ hưu trí, quỹ phát triển nhà ở, quỹ tín thác, thành lập cơ quan tái thế chấp.
Với nhà đầu tư thì để bảo đảm an toàn cho đồng vốn phải trở nên thông thái hơn.
Cần sàng lọc đầu tư vào những sản phẩm chất lượng có thanh khoản tốt.
Bao gồm cả thanh khoản trong mua bán và cho thuê.